Khoảng 10 giờ đêm ngày 14 tháng 4, anh TVH sinh năm 2000 cùng cha của mình quê ở xã Thuận Minh, Hàm Thuận Quang được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cấp cứu với nhiều vết đâm.
Các bác sĩ cho biết anh TVH vào viện trong tình trạng choáng, sốc do mất máu, tổn thương nặng.
Anh Hát bị thủng phổi suy hô hấp, thủng xương sườn, thủng mạch máu cuốn lách, thủng cơ hoành 10 cm, thủng xuyên thấu dạ.
Dày, ekip các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật 5 tiếng đồng hồ cứu sống bệnh nhân H.
Còn cha của anh Hát thì bị thủng ruột non, ruột già.
Vì vậy, thời gian cuộc phẫu thuật ngắn hơn 2,5 tiếng đồng hồ so với thời gian phẫu thuật của anh Hát.
Sau phẫu thuật, anh Hát hiện nay đã tỉnh táo, nói chuyện bình thường, sức khỏe ổn định.
Theo bác sĩ Mạc Tấn Quyền, trưởng khoa ngoại tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Hai cha con anh Hát đã vượt qua được cơn nguy kịch.
Trong thời gian điều trị, dự kiến cha của anh Hát sẽ được xuất viện trong 7 ngày tới.
Còn anh Hát nặng hơn thì sẽ xuất viện khoảng 10 ngày tới.
Trong thời gian trước và trong phẫu thuật, anh Hát được truyền 6 đơn vị máu.
Trước đó, theo tin từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, Quảng Bình.
Các y bác sĩ của bệnh viện này đã cứu sống một nam sinh bị bạn học cùng trường đâm thủng thận.
Trước đó, em HGB, học sinh lớp 9, trường Trung học cơ sở số 2 Bắc Lý.
Thành phố Đồng Hới, xảy ra mâu thuẫn với bạn học cùng trường.
Giờ ra về, em B bị người bạn này dùng dao đâm vào vùng mạng sườn bên trái và chảy nhiều máu.
Em B sau đó được đưa đến khoa cấp cứu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Kết quả CT scanner cho thấy em B bị đâm thủng thận trái độ 4, xuyên tới đài thận.
Có ổ đang chảy máu ổ ạt thành vòi và chấn thương lách độ 1.
Những dấu hiệu này khiến huyết áp của B thấp dần và sốc trụy mạch.
Trước tình thế nguy kịch, em B ngay lập tức được đưa đến phòng cấp cứu đặc biệt.
Để thực hiện kỹ thuật nút mạch cầm máu.
Sau 20 phút can thiệp, các nhánh động mạch tổn thương đang chảy máu đã được nút mạch bằng vật liệu đặc biệt.
Đến ngày 8 tháng 4, tình trạng sức khỏe của em B đã ổn định.
Bệnh viện Đại học Y Dược Hoàng Anh Gia Lai cũng cho biết.
Ekip y, bác sĩ của bệnh viện cũng từng phẫu thuật thành công, cứu sống nam thanh niên bị đâm thủng tim.
Trước đó vào ngày 5 tháng 3, bệnh viện đã tiếp nhận bệnh nhân HVT, 17 tuổi.
Trú tại xã Ia Lâu, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai, cấp cứu trong tình trạng sốc mất máu, rất nguy kịch, nguy cơ tử vong cao.
Chẩn đoán nhanh, ekip y bác sĩ xác định bệnh nhân T có vết thương thấu ngực vùng thượng vị, cạnh ức trái.
Gây tổn thương nhu mô gan trái, rách cơ hoành trái, thủng màng tim, chèn ép tim cấp, tổn thương thất phải.
Đứt động mạch ngực trong trái và thủng nhu mô thủy dưới trái.
Trường hợp này cấp cứu tối khẩn, ekip cấp cứu của bệnh viện lập tức báo động đỏ nội viện.
Huy động toàn bộ các chuyên khoa tiến hành hồi sức tích cực, kết hợp phẫu thuật tối cấp cứu.
Trong quá trình phẫu thuật, bệnh nhân được ekip mổ xử lý mở màng tim, giải phóng chèn ép.
Khâu vết thương thất phải, khâu cầm máu động mạch ngực trong trái, khâu vết thương nhu mô phổi trái.
Khâu cầm máu gan trái và khâu cơ hoành trái, dẫn lưu màng phổi hai bên, dẫn lưu gầm gan.
Lượng máu mất khoảng 2.000 ml, bệnh nhân được truyền 6 đơn vị máu và huyết tương tươi.
Ca phẫu thuật kéo dài trong 3 giờ và được xác nhận thành công.
Hiện bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch và tiếp tục điều trị tại đơn vị hồi sức tích cực.
Trưởng ekip mổ, bác sĩ Hoàng Văn Công vui mừng nói.
Theo nhận định từ bệnh viện, ca mổ thành công phần chính nhờ vào sự hội chẩn khẩn cấp.
Chính xác và phối hợp nhịp nhàng của đội ngũ y bác sĩ tại bệnh viện để cứu sống người bệnh trong lúc nguy cấp.
Trước đó, bệnh viện cũng cấp cứu phẫu thuật thành công một trường hợp bị đâm thủng tim.
Giữ được tính mạng người bệnh và mang lại niềm vui cho gia đình và người thân.